Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do không khí lạnh hoạt động yếu, thời tiết ở Đông Bắc Bộ trong ngày mai tiếp tục hứng nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ trưa chiều giao động từ 23 đến 26 độ, có nơi cao hơn.
Trời cũng chủ yếu chỉ rét về đêm và sáng với nhiệt độ không giảm xuống quá sâu.
Đáng lưu ý với đợt gió mùa đông bắc mạnh khoảng đêm ngày 28 sang đêm ngày 29.
Sẽ khiến thời tiết toàn khu vực Bắc Bộ có sự thay đổi rõ rệt hơn.
Mưa và mưa rào rải rác cùng nền nhiệt độ giảm nhanh.
Trời chuyển rét, nhiệt độ ngày 29 giảm xuống mức cao nhất là từ 19 đến 22 độ.
Sau đó tiếp tục giảm sâu xuống mức 13 mười 16 độ trong ngày 30 tháng 1.
Thời tiết ở phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai chưa có nhiều biến động khi trời không mưa.
Có nắng ấm áp vào ban ngày với nhiệt độ cao nhất là 23 hai mươi sáu độ, khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sau đó từ ngày 29, thời tiết sẽ chuyển biến rõ rệt, mưa rào xuất hiện và trời chuyển rét.
Sau đó là rét đậm, có nơi rét hại.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày 29 và 30.
Lần lượt là 20 hai mươi ba độ và 14 mười bảy độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Thời tiết cũng tương đối tốt, tạnh giáo và có nắng đến hết ngày mai.
Mức nhiệt cao nhất là 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Sau đó cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh mạnh.
Từ ngày 29, phần phía Bắc sẽ có mưa rào rải rác.
Sau đó lan dần xuống phía nam và nhiệt độ giảm nhanh.
Đạt 20 hai mươi ba độ và 19 hai mươi hai độ trong hai ngày là 29 và 30 tháng một.
Trời chuyển rét.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ không có mưa.
Trời nắng trong 2 ngày tới với mức nhiệt không quá 31 độ.
Sau đó sang ngày 30, phần phía Bắc sẽ có lúc có mưa.
Mưa rào nhẹ trong ngày do tác động đơn thuần của gió đông bắc.
Trời cũng chuyển lạnh ở phần phía bắc khu vực.
Mức nhiệt trên cả khu vực sẽ giảm về mức 26 hai mươi chín độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên.
Thời tiết tiếp tục ổn định với trạng thái không mưa.
Ngày nắng, đúng tính chất mùa khô.
Nhiệt độ cao nhất trong cả 3 ngày tới sẽ ổn định vào khoảng 27 ba mươi độ.
Riêng Đà Lạt thấp hơn, không quá 24 độ.
Nam Bộ cũng duy trì thời tiết điển hình của mùa khô trong thời gian tới.
Phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Nhìn chung cả thời kỳ 3 đến 5 ngày tới.
Chưa có dấu hiệu nào của mưa trái mùa cho các tỉnh phía Nam.